Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản yêu cầu các tổ chức tín dụng thay đổi linh hoạt.
Giảm hạn mức rút tiền tại các máy ATM vào đêm khuya nhằm giảm rủi ro cho khách hàng cũng như là ngân hàng.
Cụ thể, với lý do phòng ngừa rủi ro, đảm bảo an toàn trong hoạt động thanh toán thẻ.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật.
Tăng cường tần suất, chất lượng công tác kiểm tra, kiểm toán nội bộ trong hoạt động thẻ.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các ngân hàng thương mại cần nghiên cứu triển khai giải pháp giám sát.
Cảnh báo đối với chủ thẻ dựa trên phân tích hành vi, thói quen của khách hàng, vị trí địa lý và thay đổi linh hoạt.
Đồng thời yêu cầu giảm hạn mức rút tiền vào các thời điểm có nhiều rủi ro, khoảng thời gian 23 giờ đêm hôm trước đến 5 giờ sáng hôm sau.
Để giảm thiểu rủi ro cho khách hàng và ngân hàng.